Tiếp tục thông tin về vụ việc giải cứu bé trai 10 tuổi lọt xuống trụ bê tông ở xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đến thời điểm hiện tại, công tác cứu hộ đang được triển khai cả ngày lẫn đêm và lực lượng chức năng tiếp tục triển khai dùng mũi khoan guồng xoắn làm tơi đất, giảm áp lực ma sát vào thành ống bê tông.
Đến chiều nay, lực lượng chức năng đã điều động đến hiện trường thêm một số thiết bị để phục vụ công tác giải cứu em Thái Lý Hạo Nam đang bị kẹt trong cọc bê tông suốt hơn 75 giờ qua.
Trong các máy móc chuyên dụng được đưa tới hiện trường có thiết bị khoan phụt bằng tia nước áp lực cao, thiết bị này có tác dụng làm mềm đất.
Tại hiện trường, công tác cứu hộ vẫn đang diễn ra khẩn trương, đến nay đã có khoảng 200 người được huy động cùng với máy xúc, máy ủi, xe cầu, máy khoan cọc nhồi và các phương tiện hỗ trợ khác để phục vụ việc cứu nạn cháu bé.
Liên quan đến việc này, hôm nay quân khu 9 cho biết sẽ hỗ trợ một căn nhà cho gia đình cháu bé gặp nạn.
Sau khi vụ việc ổn định, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đồng Tháp cùng các cơ quan chức năng có liên quan tiến hành khảo sát, triển khai xây dựng nhà để gia đình sớm có nơi ở ổn định và cũng đề xuất với địa phương phương án hỗ trợ cho gia đình có công ăn việc làm sớm.